Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành Công an Nhân dân.
Năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và đón nhận huân chương quân công hạng nhất.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại diện các ban bộ ngành trung ương tới dự.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi tới các đồng chí cán bộ lão thành.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cùng toàn thể tướng lĩnh, cán bộ, sĩ quan, chiến sĩ công an nhân dân lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Ra đời ngay từ trong cách mạng tháng 8 năm 1945, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Được xây dựng, tôi luyện, trưởng thành.
Và ngày càng lớn mạnh qua các cuộc kháng chiến chống kẻ thù xâm lược.
Giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và công cuộc đổi mới, hội nhập quốc tế.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, người chiến sĩ công an nhân dân luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Chấp nhận hy sinh, gian khổ, tận tụy hết lòng, hết sức phục vụ Đảng.
Phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân, chỉ biết còn Đảng là còn mình.
Luôn coi danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Trong suốt quá trình lãnh đạo cách mạng, Đảng ta thường xuyên chăm lo xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đảng, Nhà nước luôn luôn tin tưởng giao phó cho lực lượng công an nhân dân những trọng trách lớn lao.
Và lực lượng công an nhân dân cũng đã không phụ lòng tin đó, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đã góp phần quan trọng, to lớn vào những thành tiệu chung của đất nước trong 75 năm qua.
Thủ tướng đề nghị lực lượng công an tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các chủ trương của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về bảo vệ an ninh.
Quốc gia, trật tự an toàn xã hội trong đấu tranh phòng chống tội phạm. Lực lượng công an nhân dân cần tiếp tục quán triệt quan điểm lấy dân làm gốc, trọng dân, gần dân, hiểu dân, học dân và có trách nhiệm với nhân.
đảng nhà nước luôn tin tưởng giao phó cho lực lượng công an nhân dân những trọng trách lớn lao
Toàn dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước trong tình hình mới. Thủ tướng yêu cầu lực lượng công an phải coi vận động quần chúng là biện pháp chiến lược cơ bản.
Làm nền tảng cho các biện pháp công tác công an, làm cho phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc thực sự là của toàn dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Công an các địa phương tiếp tục nâng cao chất lượng công tác dự báo chiến lược.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước, các cấp ủy, chính quyền những chủ trương, biện pháp bảo vệ lợi ích quốc gia.
Dân tộc, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, tạo chuyển biến rõ nét về trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh, phục vụ có hiệu quả các mục tiêu chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội đối ngoại của đất nước ta.
Chủ động đấu tranh làm thất bại âm mưu, hoạt động diễn biến hòa bình, bạo loạn, lật đổ của các thế lực thù địch.
Không để xảy ra bị động bất ngờ, khủng bố, bảo đảm an ninh mạng, an ninh kinh tế, an ninh nội bộ, an ninh xã hội.
An ninh tại các địa bàn chiến lược, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm, các sự kiện chính trị quan trọng.
Trước mắt tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng các cấp và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thủ tướng căn dặn mỗi cán bộ chiến sĩ công an chúng ta cần xác định không ngừng học tập.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức trong sáng, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Thực sự thấm nhuần và vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Chủ trương, quan điểm của Đảng, Nhà nước về bảo đảm an ninh trật tự vào thực tiễn công tác chiến đấu.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương quân công hạng nhất cho Bộ Công an.